Cận và ứng cứu đối với những nạn nhân vẫn còn mất tích. Tuy nhiên thì trời càng ngày càng tối và mưa rất lớn, gây rất nhiều khó khăn cho việc tìm kiếm. Những thông tin mới nhất về việc tìm kiếm chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin Nhật ký an ninh vào lúc 22 giờ tối nay. Mời quý vị và các bạn cùng chú ý theo dõi. Thưa quý vị, thêm một đường dây mua bán trái phép chất ma túy lớn đã được Công an huyện Quế Phong, Nghệ An triệt xóa, bắt giữ hai đối tượng cùng 1 kg ma túy đá và 10.000 viên ma túy tổng hợp. Khoảng 19 giờ 30 phút ngày 15 tháng 10, tại khu vực ngã ba Chuông Bành, xã Tiền Phong, tổ công tác số 1 đã bắt quả tang đối tượng Vi Văn Quyết, sinh năm 2005, trú tại thị trấn Kim Sơn, Quế Phong, khi đang trên đường vận chuyển ma túy, thu giữ tại hiện trường 1 kg ma túy đá, 10.000 viên ma túy tổng hợp.
Cùng thời điểm, tổ công tác số 2 tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Vi Văn Trung, sinh năm 1991, tại thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội. Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết, tính đến 18 giờ ngày hôm nay 18 tháng 10, Việt Nam đã ghi nhận thêm 8 ca mắc mới.
Bệnh nhân số 1127 đến 1134 là các ca bệnh nhập cảnh được cách ly ngay tại Quảng Ninh 5 người, Khánh Hòa 2 người và Tiền Giang 1 người. Trong đó một bệnh nhi 7 tháng tuổi.
Như vậy cho đến thời điểm này, tổng số ca mắc COVID-19 ở nước ta là 1.134 ca.
Trong đó có 691 ca mắc do lây nhiễm trong nước. Số ca mắc mới tính từ ngày 27, 25 tháng 7 đến nay là 551 ca.
Cũng theo báo cáo của Tiểu ban điều trị, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết, Việt Nam đã có 1.031 ca mắc COVID-19 được điều trị khỏi.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh lúc 20 giờ của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.